Đợt rét vừa qua là đợt rét sâu nhất trong mùa đông năm nay. Mặc dù đến thời điểm hiện tại, nên nhiệt độ đã tăng nhẹ, không còn tình trạng rét đậm rét hại, nhưng vẫn là ngưỡng nhiệt độ có thể gây ảnh hưởng tới sức khỏe của người bệnh.
Để hỗ trợ cho người bệnh, Bệnh viện K đã triển khai nhiều giải pháp hiệu quả để chống rét cho người dân, bảo đảm sức khỏe cho người bệnh.
Bệnh viện K có khoảng 2.000 bệnh nhân điều trị nội trú mỗi ngày. Để đảm bảo sức khỏe cho người bệnh, ban giám đốc bệnh viện đã yêu cầu bố trí hơn 200 chiếc quạt sưởi tại các khoa điều trị.
Bà Ngát đang điều trị ngoại trú tại bệnh viện. Đợt truyền hóa chất này của bà đúng vào những ngày lạnh nhất, nhưng mỗi khi vào viện, bà vẫn cảm thấy khá thoải mái.

Bệnh. Các bệnh nhi cũng được bệnh viện hỗ trợ thêm chăn ấm và tạo các điều kiện tốt nhất trong khi điều trị.